Những kẻ lừa đảo sẽ chủ động rủ chat sex hoặc dụ dỗ nạn nhân gửi các hình ảnh riêng tư, nhạy cảm của chính họ cho chúng. Sau đó những đối tượng này sẽ sử dụng các hình ảnh nhạy cảm này để đe dọa và tống tiền nạn nhân. Nhiều đối tượng thực hiện hành vi mạo danh hot girl để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản đã bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Chẳng hạn như tháng 10 năm 2023, Công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Huy, 26 tuổi, ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để điều tra hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo cơ quan chức năng, Huy đã sử dụng tài khoản Facebook Thúy Moon với hình ảnh đại diện là hình ảnh cô gái trẻ xinh đẹp, rồi kết bạn với anh S để làm quen, tán tỉnh, nhận lời yêu.
Sau đó Huy đề nghị anh S gửi những hình ảnh nhạy cảm hoặc gọi video nhưng Huy không bật camera của mình.
Sau đó Huy lưu về những hình ảnh video này rồi đe dọa đăng lên mạng xã hội tống tiền anh S.
Nạn nhân do lo sợ đã chuyển 3 triệu đồng và phải mua cho Huy một điện thoại iPhone 7.
Và thưa quý vị, dù chiêu trò không hề mới, nhiều người nhẹ dạ cả tin vẫn bị mắc bẫy của cái đối tượng lừa đảo.
Do vậy mọi người cần nâng cao cảnh giác, nhất là khi có người lạ vào làm quen, tâm sự trên mạng xã hội, tránh bị đối tượng lừa đảo rụ rỗ.
Đánh vào lòng tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.